Nếu như Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh khẳng định 2 tuần tới, số ca mắc COVID-19 ở thành phố khả năng đạt đỉnh. Tuy nhiên, nhiều chuyên gia y tế lại cho rằng khó đoán định chính xác số ca mắc khi đến đỉnh dịch. Thậm chí 50.000, 60.000 ca mắc tại Hà Nội rất có thể xảy ra. Đồng thời cho biết, thủ đô đang phải đối mặt với những thách thức rất lớn, nhất là.
Nguy kịch và tử vong đang tăng cao như thời điểm hiện tại. Theo chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Giữa tháng 3 sẽ là thời gian đạt đến đỉnh dịch của Hà Nội.
Tuy nhiên, rất khó để tính toán số ca thực sự khi lên đến đỉnh dịch sẽ có bao nhiêu ca bệnh một ngày.
Theo ông Nguyễn Huy Nga, hiện tại thành phố công bố trên 10 ca bệnh một ngày.
Tuy nhiên, con số thực tế có thể lên đến 50 đến 60 ngàn ca khi nhiều người có triệu chứng nên không xét nghiệm.
Có những trường hợp lại không khai báo khi mắc bệnh và thậm chí không liên hệ được với cơ sở y tế.
Nên không được kiểm đếm.
Trong giai đoạn đỉnh dịch, ông Nguyễn Huy Nga cho rằng thống kê F sẽ không còn ý nghĩa.
Hà Nội cần tập trung cho những ca bệnh nặng, những ca thở máy và ca tử vong.
Khi người dân tiêm đủ vaccine, không có triệu chứng thì không cần quan tâm ca nhiễm hàng ngày nữa.
Có thể dễ dàng nhận thấy tốc độ gia tăng F trên địa bàn Hà Nội đã tác động đến mọi mặt.
Của đời sống của người dân trong những ngày gần đây.
Các cơ quan, trụ sở vắng vẻ, các khuôn viên, nhiều khu chung cư sau 9 giờ tối đã vắng người.
Nhiều quầy thuốc luôn thông báo cháy hàng đối với các vật tư y tế thiết yếu như nước sát khuẩn tay.
Máy đo nồng độ oxy trong máu, bộ phận sinh phẩm xét nghiệm, thuốc hạ sốt.
Đặc biệt nhiều trường hợp F phản ánh liên hệ thông báo với y tế phường, xã khi phát hiện dương tính.
Với SARS-CoV-2, rất khó khăn khi điện thoại không có người nghe máy.
Hiện tại trung bình mỗi ngày thành phố Hà Nội ghi nhận trên 10.000 ca nhiễm mới.
Và có thể tiếp tục tăng cao.
Và đây chính là hệ quả tất yếu khi thành phố mở cửa tất cả hoạt động kinh tế xã hội.
Cũng như khi học sinh trở lại trường sau Tết Nguyên đán.
Để hạn chế tối đa ca bệnh nặng và nguy kịch, ngành y tế thành phố đã lập và quản lý chặt chẽ.
Danh sách các nhóm nguy cơ cao như người cao tuổi, nhiều bệnh lý nền, cao huyết áp.
Suy thận mãn tính, chạy thận nhân tạo, suy giảm miễn dịch, ung thư.
Để tập trung ưu tiên tiêm chủng, đặc biệt là các mũi tiêm bổ sung.
Đây cũng là nhóm cần xét nghiệm sàng lọc định kỳ để phát hiện sớm.
Điều trị kịp thời, tránh chuyển biến nặng.
Bên cạnh đó, quản lý tốt bệnh nhân ở tầng 1 để hạn chế chuyển nặng.
Khi bệnh nhân xuất hiện triệu chứng nặng thì cần chuyển tuyến kịp thời.
Điều phối hợp lý giữa tầng 2, tầng 3 là cách hiệu quả nhất để giảm tải, ngăn chặn ca tử vong.
Có thể thấy hiện tại ca mắc của Việt Nam đang ở ngưỡng rất đáng báo động.
Không ai có thể nghĩ và tưởng tượng được viễn cảnh ca mắc mới ngày một căng thẳng.
Và trầm trọng như thời điểm hiện tại.
Mặc dù chính phủ cùng với hệ thống y tế đã nỗ lực không ngừng nghỉ để kiểm soát dịch.
Thế nhưng Việt Nam đang xếp thứ 30 trên thế giới về ca mắc mới khi số ca ngày vượt ngưỡng 100.000 ca một ngày.
Ngay lúc này, mỗi người dân hãy ý thức hơn về trách nhiệm cộng đồng.
Bạn có thể trở thành F bất cứ lúc nào và đã nhiễm Covid không có chuyện bạn bất tử đâu ạ.
Rất có thể bạn sẽ bị tái nhiễm một chủng khác như Omicron chẳng hạn.
Không ai có thể nói trước được điều gì.
Tuy nhiên, đeo khẩu trang, thực hiện 5K là lời khuyên mà chúng tôi nghĩ là tốt nhất trong thời điểm hiện tại.